Trung Quốc đã đề xuất giải pháp chính trị 12 điểm đối với cuộc khủng hoảng tại Ukraine.
Trong đó kêu gọi các bên ngừng bắn và nối lại đàm phán hòa bình.
Cũng như kiềm chế tránh làm trầm trọng thêm căng thẳng, ngăn chặn tình hình vượt khỏi tầm kiểm soát.
Nga, Ukraine cùng các nước phương Tây đã có những phản ứng khác nhau về đề xuất này.
Bộ Ngoại giao Nga cho hay đánh giá cao mong muốn chân thành của Trung Quốc.
Trong việc góp phần giải quyết cuộc xung đột ở Ukraine bằng các biện pháp hòa bình.
Moscow cũng tuyên bố sẵn sàng đạt được các mục tiêu của chiến dịch quân sự đặc biệt.
Thông qua chính trị và ngoại giao, nhấn mạnh điều này đồng nghĩa với việc.
Công nhận những thực tế mới về lãnh thổ ở Ukraine.
Trong khi đó, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky hoan nghênh một số yếu tố trong đề xuất của Trung Quốc.
Tương đồng với sự tôn trọng luật pháp quốc tế và toàn vẹn lãnh thổ.
Song cho rằng Bắc Kinh không đưa ra một kế hoạch cụ thể mà là những ý kiến.
Dù vậy, ông Zelensky có đề cập đến khả năng Trung Quốc đứng ra làm trung gian hòa giải.
Về phần mình, Bộ trưởng Ngoại giao Mỹ Antony Blinken cảnh báo.
Sau khi Bắc Kinh kêu gọi ngừng bắn, Moscow có thể lợi dụng bất kỳ khoảng thời gian dừng xung đột nào.
Để củng cố quyền kiểm soát lãnh thổ và bổ sung lực lượng.
Quan chức cấp cao phụ trách chính sách đối ngoại của Liên minh châu Âu EU Josep Borrell thì nhận định.
Đề xuất của Trung Quốc về giải quyết xung đột ở Ukraine có những điểm đáng quan tâm.
Về sử dụng vũ khí hạt nhân, trao đổi tù binh hay xuất khẩu ngũ cốc.
Nhưng chưa phải một kế hoạch toàn diện để dẫn đến hòa bình.
Ông Borrell hối thúc Bắc Kinh trực tiếp gửi đề xuất này cho Kiev.